Tiềm ẩn. Trong chương trình Alo 14 ngày hôm nay với mục tiêu điểm, chúng tôi sẽ đề cập đến nội dung cảnh báo nguy cơ cháy nổ với loại hình chợ dịp cuối năm.
Và trước khi đến với nội dung này sẽ là thông tin về diễn biến tình hình cháy nổ xảy ra trên cả nước trong tuần qua.
Tại tỉnh Long An, ngày 10 tháng 12 đã xảy ra cháy lớn tại công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Silicon Vĩnh Phú.
Trong khu công nghiệp Hải Sơn, huyện Đức Hòa.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 8 giờ sáng.
Lúc này người dân thấy lửa, khói bốc ra từ trong công ty và bùng phát rất nhanh.
Công tác chữa cháy tại chỗ bất thành.
Lực lượng chữa cháy tỉnh Long An đã điều nhiều xe chuyên dụng cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tiến hành chữa cháy.
Đến chiều cùng ngày, vụ cháy mới được khống chế.
Thời điểm vụ cháy xảy ra, bên trong công ty có 15 công nhân đang làm việc.
Do không kịp thoát ra ngoài nên đã có 6 công nhân bị bỏng, một công nhân bị mất liên lạc.
Cháy gây sập và đổ hoàn toàn 3.198 m hai nhà xưởng của công ty Vĩnh Phú.
Và cháy hoàn toàn 1.195 m2 nhà xưởng của dầu nhờn BP Oil.
Khoảng 21 h ngày 10 tháng 12, tại tầng thượng của một cửa hàng điện thoại di động.
Ở số 7A Tôn Thất Tùng, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra cháy lớn.
Thời điểm này, người dân di chuyển qua tuyến đường phát hiện có tiếng nổ lớn tại cửa hàng.
Sau đó lửa bùng phát dữ dội bao.
Trùm toàn bộ sân thượng. Nhận tin báo, lực lượng cứu hỏa khu vực 1.
với xe chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Nhanh chóng triển khai các phương án chữa cháy, chống cháy lan.
Sau gần 1 giờ, đám cháy được khống chế.
Vụ cháy không gây thương vong về người nhưng đã thiêu dụi nhiều tài sản của cửa hàng di động.
Tại Hà Nội vào sáng ngày 13 tháng 12, một vụ cháy đã xảy ra.
Tại số nhà 240 C Hàng Bông, phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm.
Ngọn lửa được xác định bùng phát từ tầng 3 của ngôi nhà, có tầng 1 làm cửa hàng bán khung tranh.
Khi xảy ra cháy, có 4 người là nhân viên của cửa hàng tranh đã kịp chạy thoát ra ngoài.
Sau gần 1 giờ đồng hồ nỗ lực chữa cháy, lực lượng chức năng đã khống chế thành công.
Và không để cháy lan sang nhà liền kề.
Đêm ngày 14 tháng 12, tại trang trại chăn nuôi lợn của gia đình ông Hoàng Văn Thịnh.
Xã Đô Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An xảy ra vụ hỏa hoạn khiến hơn 1.000 con lợn bị chết cháy.
Nguyên nhân cháy được xác định là do chập điện, sau đó lửa bén vào tôn xốp của mái lợp.
Sau khoảng 15 phút, toàn bộ trang trại bị thiêu rụi, thiệt hại ước tính gần 10 tỷ đồng.
Ngày 13 tháng 9 năm 2022, xảy ra cháy lớn tại chợ Ngọc Lịch, xã Trưng Trắc, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Khiến nhiều kiosk bị thiêu rụi.
Ngày 13 tháng 7, cháy chợ Đọ Xá Bắc Ninh thiêu rụi 120 gian hàng và 4 kiosk với tổng diện tích 1.500 m.
Ước tính thiệt hại trên 33 tỷ đồng.
Ngày 10 tháng 11 xảy ra cháy tại chợ Tân Lập, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều sạp quần áo, trong đó có nhiều quần áo vừa được chủ hàng nhập về để bán trong dịp Tết, đã bị lửa thiêu rụi.
Vụ cháy chợ trong thời gian qua đã cho thấy nguy cơ xảy ra cháy nổ với loại hình này luôn tiềm ẩn và có thể dẫn đến sự cố bất cứ lúc nào, đặc biệt là vào thời điểm cuối năm như hiện nay.
Theo thống kê, trong năm 2021, cả nước xảy ra 24 vụ cháy chợ.
Các vụ cháy tuy không gây thiệt hại về người, song đã gây thiệt hại lớn về tài sản, ảnh hưởng đến an ninh trật tự, an sinh xã hội, gây tâm lý hoang mang cho các tiểu thương, hộ kinh doanh cũng như các hộ dân sinh sống gần các khu vực tại các chợ, siêu thị, trung tâm thương mại.
Việc tăng cường các giải pháp bảo đảm an toàn cháy nổ tại các chợ, trung tâm thương mại dịp cuối năm đang là việc làm cấp thiết.
Chợ đầu mối Long Biên, quận Ba Đình, Hà Nội là một trong những chợ đầu mối lớn nhất Hà Nội với hơn 1.200 gian hàng, hoạt động liên tục 24 trên 24 giờ.
Thông tin về các vụ cháy chợ xảy ra vừa qua luôn là bài học với ban quản lý và mỗi tiểu thương.
Nội dung cảnh báo cháy.
Nổ được phát thanh thường xuyên trên hệ thống loa của chợ, bảo đảm các tiểu thương không lơ là với công tác bảo đảm an toàn cháy nổ.
Biết và nhận thức được những cháy nổ cuối năm, phải gìn giữ các quầy hàng, không thắp hương, không ấy để ảnh hưởng đến cháy nổ cho bà con.
Các khu chợ khác cũng bị chập cháy nổ là thiệt hại cho bà con nhiều, nên là mình phải có ý thức hơn.
Loa phát thường xuyên là sáng, trưa rồi tối.
Hàng về.
Hàng đến đều được ban quản lý tuyên truyền hết đầy đủ ạ.
Cuối năm rồi cháy nổ rất là nhiều cho nên là cũng.
Tất cả bên trên ban là cũng hàng ngày là cũng tuyên truyền, cũng thông báo.
Chúng tôi cũng ý thức cho tất cả mọi người ở đây không thắp hương thờ cúng ở đây cả.
Và lên trên bà chúa chợ để thắp hương thờ cúng ở đấy cho an toàn.
Trong chợ có hơn 50 mắt camera được lắp đặt tại nhiều vị trí.
Hình ảnh truyền tải về màn hình.
Tại văn phòng ban quản lý, bảo đảm sự cố xảy ra tại gian hàng hay khu vực nào trong chợ sẽ được phát hiện kịp thời và có phương án xử lý nhanh nhất.
Về công tác phòng cháy chữa cháy hiện nay thì ban quản lý chợ luôn luôn là nhận thức cái nguy cơ về tiềm ẩn rất cao.
Do vậy là ban quản lý chợ luôn luôn tăng cường lực lượng để phòng 3 ca trật tự 24/24 để đảm bảo về công tác phòng chống cháy nổ.
Đặc biệt là hệ thống camera khắp quanh chợ.
Và đặc biệt là hiện nay là đối với các ki ốt ở trong hộ kinh doanh.
Là ban quản lý chợ yêu cầu là nghiêm cấm là không có thờ cúng hoặc đốt nhang là trong các ki ốt.
Vừa rồi thì ban quản lý chợ có phối hợp với bên công an quận phòng cháy chữa cháy có kiểm tra rà soát đối với các hệ thống phòng cháy, nhắc nhở các hộ kinh doanh liên quan đến với cái công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy vào dịp cuối năm.
Với đặc thù chợ đầu mối Long Biên hoạt động 24 trên 24 giờ nên lực lượng chữa cháy tại cơ sở được chia làm 3 ca ứng trực trong ngày.
Bảo đảm mỗi ca trực đều có 15 người.
Riêng ca tối, số người trực tăng lên 30 người bởi các hoạt động kinh doanh mua bán tại chợ này diễn ra chủ yếu về đêm.

Trong đợt kiểm tra tổng rà soát an toàn về phòng cháy chữa cháy vừa qua, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Ba Đình đã chỉ ra những điểm còn bất cập tồn tại tại khu chợ đầu mối Long Biên.